Giả vờ vào shop quần áo hỏi mua hàng rồi dùng dao khống chế chủ cửa hàng để cướp tài sản.
Vụ việc vừa xảy ra tại phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Khẩn trương tung lực lượng vào cuộc điều tra truy xét.
Chỉ sau hơn 4 tiếng đồng hồ, công an thành phố Cam Ranh đã bắt được đối tượng gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Khoảng 15 h 20 phút ngày 14 tháng 5, trong lúc cụ chủ cửa hàng vừa bán hàng vừa trông con trai 4 tuổi.
Thì có một nam thanh niên bịt mặt vờ vào shop hỏi mua đầm bầu cho vợ.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng quay lại lựa đồ, đối tượng dùng dao thủ sẵn trong người khống chế chủ cửa hàng, yêu cầu đưa tiền.
Trong lúc hoảng loạn, nạn nhân đã đưa cho đối tượng một chiếc điện thoại và một lắc vàng.
Đồng thời cầu xin đối tượng tha cho, nhưng y vẫn tiếp tục khống chế, đe dọa, yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Trong lúc giằng co, lợi dụng sơ hở của đối tượng, nạn nhân đã chạy ra ngoài mở cửa kêu cứu.
Bị phát hiện, đối tượng đã bỏ lại xe máy chạy thoát thân.
Sau hơn 4 tiếng đồng hồ triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được đối tượng gây ra vụ cướp manh động trên là Đỗ Dương Linh, chú tỉnh Bình Định.
Tại cơ quan công an, đối tượng Linh khai do túng quẫn nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Chiếc lắc vàng cướp được tại cửa hàng quần áo, đối tượng Linh đã mang bán được 7 triệu đồng và đem tiền đi trả nợ hết.
Hiện công an thành phố Cam Ranh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Dương Linh.
Dùng súng đột nhập vào nhà dân bắn nhiều phát gây náo loạn khu dân cư.
Nguyễn Đức Quý, trú tại Quảng Bình, vừa bị công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình khởi tố bị can và tạm giam để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, chị Nguyễn Thị Phúc Hiền, trú tại thị xã Ba Đồn.
Quý trả tiền mua vật liệu xây dựng.
Quá trình trao đổi, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Quý điều khiển xe ô tô mang theo một khẩu súng ngắn đến nhà chị Hiền.
Đến nơi, Quý gặp chồng chị Hiền là anh Phan Cô Vích.
Đối tượng đã bắn liên tiếp nhiều phát súng trong nhà và dí súng vào đầu anh Vích.
Sau đó mẹ anh Vích phải vào can ngăn.
Đối tượng cũng dí súng vào đầu đòi bắn.
Bố của anh Vích phải van xin.
Đối tượng mới buông thà.
Xuất phát từ việc thách thức nhau trên mạng xã hội.
Các đối tượng thanh thiếu niên bắt đầu kêu gọi thành lập các băng nhóm tham gia hỗn chiến.
Thậm chí các đối tượng còn không biết rõ mặt nhau, cứ thế sử dụng hung khí lao vào ẩu đả.
Thực trạng này xảy ra liên tiếp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, gây bất an trong nhân dân.
Hung khí sắc nhọn có tính sát thương cao.
Bom xăng tự chế, vỏ chai các loại trở thành vũ khí để các băng nhóm giao chiến.
Không mâu thuẫn, không quen biết nhau.
Chỉ vì hai chữ nghĩa khí, rất nhiều các thanh thiếu niên ngoài cuộc.
Đã tham gia băng nhóm chỉ để thể hiện bản thân.
Thậm chí các thanh thiếu niên này còn không biết đến đối tượng kêu gọi đánh nhau là ai.
Và nguyên nhân hỗn chiến là gì? Em nghĩ thì cứ ra hỗn chiến thôi. Lúc đó thì em cũng chưa biết suy nghĩ gì, lúc bị bắt thì em mới biết được. Vụ việc là rất là đơn giản chứ không có hề phức tạp mà các em không nghĩ được là mình đi đánh nhau với ai, hay chỉ biết là đi là theo để giúp đỡ cho bạn mình thôi. Còn cái nguyên nhân thế nào hay là xuất phát từ mâu thuẫn gì thì các.
Hầu như là không biết, chỉ biết là tham gia hùa theo cái phong trào.
Theo Công an thành phố Đà Nẵng, từ cuối năm 2022 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tình trạng này có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng lựa chọn thời điểm đêm khuya, sử dụng xe độ chế.
Vác theo hung khí truy đuổi đối thủ.
Tiếng nẹt bô, lạng lách khiến nhiều người đi đường phải một phen hú vía khi bắt gặp các băng nhóm.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Không chỉ truy bắt các nhóm đối tượng, công an thành phố Đà Nẵng còn tập trung xác định nguồn gốc, nơi chế tạo, bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Bằng mọi giá phải xử lý triệt để tận gốc và kịp thời vấn đề này, nếu không hậu quả sẽ khó lường cho xã hội.
Các đơn vị cũng được yêu cầu xử lý nghiêm với những thanh thiếu niên vi phạm, kể cả người thân.
Giao xe cho những người không đủ điều kiện điều khiển xe tham gia giao thông.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với Nay Y Blang, thường gọi là Ma Tương, chú huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy từ cuối năm 2019 đến nay, Nay Y Blang tham gia tổ chức có tên là.
Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do Aga đang lưu vong ở Mỹ cầm đầu, tổ chức nhóm họp cầu nguyện.
Thông công trực tuyến với một số đối tượng trong nước.
Mặc dù chính quyền địa phương nhiều lần giải thích mọi hoạt động tổ chức tôn giáo tín ngưỡng phải thực hiện đúng luật tín ngưỡng tôn giáo.
Nhưng nay Y Blang không tuân thủ quy định pháp luật mà tự phong cho mình quyền năng truyền giáo.
Không chỉ tổ chức nhiều hoạt động tôn giáo trái pháp luật mà còn xúi giục, lôi kéo nhiều người tham gia.
Nghiêm trọng hơn, Nay Y Blang nhiều lần vào cơ quan lãnh sự nước ngoài cung cấp thông tin sai sự thật cho các cá nhân tổ chức nước ngoài.
Vu cáo, xuyên tạc chính sách tín ngưỡng tôn giáo của nhà nước để thực hiện mưu đồ làm giảm sút uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ngày 15 tháng 5, tổ công tác do Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên chủ trì, phối hợp với các lực lượng chức năng trong và ngoài lực lượng.
Phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai vợ chồng Giàng A Lềnh và Mùa Thị Dính.
Trú tại bản Nà Bủng 1, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ gồm 16 bánh heroin và một số tài liệu có liên quan.
Quá trình vây bắt, đối tượng Giàng A Lệnh đã dùng dao mang theo chống trả quyết liệt lại tổ công tác hòng tẩu thoát.
Sau đó biết mình không thể trốn thoát, Lềnh đã dùng dao tự cứa cổ và đâm vào bụng của mình để tự tử.
Song với tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm, tổ công tác đã khống chế đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và đưa đối tượng về trung tâm y tế huyện Mường Trà cấp cứu.
Hiện đối tượng đã qua cơn nguy kịch và lực lượng chức năng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ án.
Sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Bắc Kạn mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đối với bị cáo Phan Đức Tín, trú tại thôn Đồng Tâm 2, xã Triệu Tài, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Quá trình điều tra xác định, Phan Đức Tín làm nghề.
Lái taxi. Đầu tháng 7 năm 2022, Tín chở khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Sau khi trả khách qua lời giới thiệu trên nhóm mạng xã hội, Tín biết có 6 người khách Trung Quốc đã nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đang có nhu cầu đi sâu vào trong nội địa Việt Nam nên Tín đã nhận chở số khách này với số tiền công là 20 triệu đồng.
Khi đến địa phận xã Tân Tú, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, Tín bị cơ quan công an phát hiện lập biên bản.
Căn cứ các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Phan Đức Tín 36 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 60 tháng, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương ngày hôm nay cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ vụ một cụ bà 82 tuổi.
Ở phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương bị chó Pitbull cắn tử vong.
Theo thông tin ban đầu, gia đình cụ bà có nuôi hai con chó loại Pitbull.
Béc dê nhốt ở trong chuồng sắt. Vào khoảng 19 giờ tối ngày 16 tháng 5.
Con dâu của bà cụ dẫn chó Pitbull đi ra ngoài cho ăn. Lúc này bà cụ đang ngồi trên võng ở trong nhà.
Cách vị trí cho chó ăn khoảng 15 mét. Do cụ bà bị lãng tai nên ngồi trong nhà nói vọng ra ngoài lớn tiếng.
Vốn tính hiếu chiến nên chó Pitbull đã lao đến cắn xé vào vùng đầu của cụ bà.
Người nhà xông vào ngăn cản và kéo chó đi nhưng vô vọng.
Sau khi bị chó cắn khoảng 2 phút thì cụ bà đã tử vong tại chỗ.
Thưa quý vị, liên quan đến phiên xét xử cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận và đồng phạm.
Trong vụ án giao ba lô đất trái quy định cho doanh nghiệp làm thất thoát 45 tỷ đồng của nhà nước.
Và chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án Nguyễn Ngọc Hai.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Cùng với tội danh trên, bị cáo Lương Văn Hải.
Cựu Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh bị tuyên phạt 42 tháng tù. Hồ Lâm, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
5 năm tù và Lê Nguyễn Thanh Danh, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường phải nhận án 42 tháng tù.
Các bị cáo khác bị tuyên án từ 18 tháng tù treo đến 30 tháng tù giam về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc công ty Tân Việt Pháp phải nộp lại 45 tỷ đồng.
Quá trình xét xử vụ án.
Các bị cáo đều xin giảm nhẹ hình phạt vì lô đất bán đấu giá 6 lần nhưng không thành, các bị cáo không hưởng lợi gì.
Đại diện Ubnd tỉnh Bình Thuận xác nhận các bị cáo có nhiều thành tích trong công tác, đồng thời xin giảm nhẹ cho các bị cáo.
Tòa nhận định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, làm suy giảm niềm tin của nhân dân với Đảng, nhà nước.
Trong vụ án này, tòa án cho rằng mặc dù bị cáo Nguyễn Văn Hai ký công văn là do tin tưởng sự tham mưu của cấp dưới.
Nhưng bị cáo là người đứng đầu Ubnd tỉnh Bình Thuận nên xác định bị cáo Hai giữ vai trò trách nhiệm cao nhất trong vụ án.
Bị cáo Hồ Lâm định hướng cấp dưới tham mưu áp giá đất trái quy định nên có vai trò tương đương với bị cáo Hai.
Hội đồng xét xử cũng xác định các bị cáo giao đất cho Tân Việt Phát nhằm mục đích để tăng nguồn thu ngân sách và không được hưởng lợi cá nhân gì.
Nguyên giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức và hai bị can khác vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hcm đề nghị truy tố trong vụ án sai phạm về mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đề nghị Viện kiểm sát nhân dân tp hcm truy tố ba bị can gồm.
Bị can Nguyễn Minh Quân, nguyên giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Phạm Vũ Phong, nguyên giám đốc công ty Nam Phong, bị đề nghị truy tố về hai tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Đề nghị truy tố bị can Trương Thị Bảo Trân, nguyên nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế Bệnh viện tp Thủ Đức về hai tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Minh Quân và đồng phạm đã gây thiệt hại cho bệnh viện tp Thủ Đức gần 8 tỷ đồng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng mạng xã hội Zalo, Telegram để mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với nhiều thủ đoạn tinh vi vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc trên là Lê Công Long, chú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác ở địa bàn huyện Yên Khánh, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình và tỉnh Nam Định.
Quá trình điều tra ban đầu xác định số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc trong ngày 11 tháng 5 năm 2023 là hơn 1,2 tỷ đồng để cho 19 người vay với mức lãi suất từ 5.000 đến 7.000 đồng một triệu một ngày và thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một xe ô tô, 6 điện thoại di động và nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng.
Thưa quý vị, hàng trăm trang thông tin điện tử thuộc quản lý của cơ quan nhà nước gov.vn đã bị chèn liên kết chứa nội dung quảng cáo dẫn tới các website cá độ bóng đá, cá độ đánh bạc.
Nếu người dân không tỉnh táo thì có thể là bị các đối tượng xấu dẫn dắt, rụ rỗ rồi vi phạm pháp luật.
Hình thức tấn công này trước đây đã khá phổ biến, tuy nhiên thì gần đây có dấu hiệu bùng phát và mang lại nhiều nguy cơ an ninh mạng cho người dùng.
Chỉ cần tìm kiếm bằng Google với các từ khóa liên quan đến cá độ, cờ bạc với tùy chọn site gov.vn hoặc site.vn, chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy vô số các trang đã bị hack và trên các đường link quảng cáo.
Với những cái địa chỉ .gov.vn thì người sử dụng sẽ thấy rằng đây là những cái địa chỉ mà được quản lý bởi cơ quan nhà nước, và đặc biệt là có những cái đường link mà bắt đầu bằng HTTPS, tức là những cái đường link mà được kiểm soát chính chủ.
Với những cái đường link và các cái thông tin như vậy thì người sử dụng sẽ dễ bị hiểu nhầm rằng là các cái.
Web của các cơ quan nhà nước là chứa các cái nội dung cờ bạc và đôi khi thì người sử dụng lại tin tưởng vào cái địa chỉ đó và bấm vào và thực hiện, sau đó thì vào đăng ký tài khoản cũng như là nạp tiền, sau đó thì chơi ở trên các cái trang web đó. Về thực chất đây là các cái trang web là vi phạm pháp luật. Về mặt công nghệ, đây là một kiểu tấn công thay đổi giao diện các website chính thống thành một nội dung tùy ý theo chủ đích của kẻ tấn công.
Hacker, tin tặc đã khai thác lỗ hổng trên các website, chiếm quyền quản trị, thay đổi, chỉnh sửa mã nguồn của website, từ đó có thể đăng tải, liên kết, thậm chí chuyển hướng truy cập đến các nội dung quảng cáo cờ bạc.
Em cũng vào tìm hiểu thông tin thì thấy nó hay chèn những nội dung về cơ bạc, cá độ hoặc tham gia các trò chơi có thưởng với những lời mời chào rất là hấp dẫn, nên là nếu mà không tỉnh táo mình có thể sẽ sập bẫy ngay vì nó yêu cầu phải nạp tiền.
Hoặc cung cấp các thông tin cá nhân để đăng nhập.
Em nghĩ mỗi người nên cảnh giác.
Cần phải có những cái biện pháp chế tài xử lý thế nào để giải quyết những cái tình trạng này.
Khi mà người ta tò mò và người ta ấn vào những cái đường link của cái đuôi gov thì có những cái quảng cáo lừa đảo và quảng cáo cờ bạc, thì những cái người mà bản thân người ta đã có những cái đam mê đấy rồi thì ta rất rất dễ dàng bị lừa đảo hoặc là bị sa vào cờ bạc khi mà ấn vào những cái đường link đấy.
Theo số liệu thống kê từ Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, trong khoảng 14.000 website với hơn 6.900 trang.
Tên miền gov.vn của cơ quan nhà nước đã phát hiện ít nhất 90 website đang bị lợi dụng để cài cắm, đăng tải, chuyển hướng hoặc liên kết với nội dung quảng cáo không phù hợp như quảng cáo đánh bài, cờ bạc.
Trong đó có 67 website thuộc quản lý của 30 tỉnh thành phố và 23 trang web thuộc quản lý của 12 bộ ngành.
Đây là những trang mà định dạng chính thống thì các đối tượng có thể sử dụng để có thể thâm nhập được.
Thì rõ ràng cái việc mà các cái đối tượng để thực hiện các hành vi phạm tội thông qua tin tặc hoặc là.
Thông qua những cái báo cáo, cái việc mà chúng ta sử dụng những cái phần mềm nó đã lỗi thời rồi.
Thì các đối tượng có thể trở thành những cái hacker để chúng ta có thể là chuyển hóa được những thông tin đó thì rất là khó khăn trong quá trình mà tiến hành các hoạt động.
Để củng cố vững chắc về mặt chứng cứ để tiến hành các hoạt động điều tra khác.
Vừa qua, Bộ Công an đã có văn bản về việc ngăn chặn hoạt động đăng tải nội dung quảng cáo cá độ, đánh bạc trực tuyến, mại dâm trên các trang, cổng thông tin điện tử.
Theo Bộ Công an, nếu không kịp thời ngăn chặn các hoạt động trái phép có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan nhà nước.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an ninh mạng, an toàn thông tin, gia tăng tội phạm về cá độ, đánh bạc.
Chỉ vì ham mê đánh bạc, Nguyễn Tấn Huy, trú tại An Giang, là nhân viên của công ty Continental thuộc khu công nghiệp Phước Đông, Bời Lời, huyện Gò Dầu.
Đã nhiều lần cắt trộm dây cắp điện của công ty để mang đi bán và lấy tiền đánh bạc online.
Đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu tỉnh.
Tại cơ quan điều tra, Huy khai nhận trong lúc làm việc tại công ty, thấy các dây cắp điện lõi đồng trong khu năng lượng không có người trông coi.
Nên đã nảy sinh ý định cắt trộm.
Cho đến đêm khuya, đối tượng đã đột nhập vào công ty, cắt trộm các dây cắp điện rồi mang về phòng trọ cất giấu.
Sau khi làm sạch vỏ nhựa, Huy lấy các lõi đồng bên trong đem đến cửa hàng thu mua phế liệu bán được từ 4 triệu cho đến 8 triệu đồng một lần.